Tại Hà Giang, trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có công điện chỉ đạo kiểm tra, giám sát tất cả những công trình thủy điện trên địa bàn.
Đồng thời yêu cầu các công ty thủy điện thực hiện nghiêm quy trình tích nước và xả lũ, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho vùng hạ du.
Tại công ty thủy điện Nho Quế 1, lượng nước đang chảy về đập với khối lượng rất lớn, một số nơi đã bị sạt lở do lưu lượng nước chảy mạnh.
Đặc biệt lưu lượng nước chảy quá mạnh đã làm cho hai bên bờ sông bị sạt lở và bị nứt sâu vào khu vực sinh sống của các hộ dân, nguy cơ tiếp tục sạt lở là rất lớn.
Ngoài ra, trời vẫn tiếp tục mưa như hiện nay thì phần thượng lưu là sông Phổ Mai của Trung Quốc, tên gọi của sông Nho Quế bên phía Trung Quốc.
Thì thôn Bờ Sông của xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc là thôn tiếp giáp với thủy điện Nho Quế 1, hiện có 48 hộ dân, tương đương với 284 nhân khẩu đang sinh sống ở đây, đang có nguy cơ gặp nguy hiểm.
Trước tình hình trên.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mèo Vạc đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo công ty thủy điện Nho Quế 1 phải thường xuyên chú ý theo dõi thời tiết.
Kịp thời nắm bắt số liệu lưu lượng nước trong hồ, xả nước kịp thời theo đúng quy trình vận hành điều tiết hồ chứa.
Đồng thời, phải thông báo cho người dân mức độ nguy hiểm hiện tại để người dân chủ động ứng phó, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Trong trường hợp nguy hiểm, sẽ sơ tán cả 48 hộ dân đang sinh sống tại thôn bờ sông ra khu vực an toàn.